Thưa quý vị và các bạn, như vậy là sáng ngày hôm nay, gần 900.000 thí sinh đã có mặt tại 120 cụm thi trong cả nước.
Chính thức bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Sáng nay môn thi đầu tiên là môn toán với hình thức là thi tự luận, thời gian làm bài là 180 phút.
Đây là năm thứ hai Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Kết quả thi vừa để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông, vừa để xét tuyển vào các trường đại học cao đẳng.
Khác với năm ngoái, số lượng cụm thi năm nay lớn hơn với 120 cụm, trong đó có 70 cụm do các trường đại học chủ trì.
Dành cho thí sinh dự thi vừa xét công nhận tốt nghiệp, vừa xét tuyển vào các trường đại học cao đẳng.
Cụm thi còn lại do các sở giáo dục và đào tạo chủ trì dành cho thí sinh dự thi chỉ để xét công nhận tốt nghiệp.
Theo ghi nhận của phóng viên ở các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng cảnh sát giao thông và thanh niên tình nguyện đã được huy động tối đa để đảm bảo cho thí sinh đến địa điểm thi an toàn đúng giờ.
Tại những cụm thi lớn đều có từ 5 đến 7 cảnh sát cùng với lực lượng thanh niên tình nguyện đứng túc trực để giải tỏa ùn tắc giao thông.
Hướng dẫn thí sinh vào phòng thi đúng giờ. Đến thời điểm này, tình hình thi cử ổn định.
Sau môn thi toán vào buổi sáng, chiều nay các em sẽ dự thi môn thứ hai là môn ngoại ngữ, thời gian làm bài là 90 phút.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ phản ánh chi tiết hơn về ngày thi đầu tiên trong bản tin thời sự an ninh phát sóng vào lúc 18 h 15 phút hàng ngày.
Mời quý vị và các bạn chú ý theo dõi.